Kính chào quý vị khán giả, bây giờ là những tin tức an ninh trật tự chúng tôi mới cập nhật trong bản tin 113 online.
Thưa quý vị, vào chiều ngày hôm qua tại khu vực cầu sông Trai thuộc địa phận xóm 11 xã Thanh Hương, huyện Thanh Chương, tỉnh Nghệ An.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Nghệ An đã bắt quả tang một đối tượng mua bán trái phép chất ma túy.
Đối tượng bị bắt giữ là Phạm Văn Hùng, chú huyện Thanh Trương, tỉnh Nghệ An.
Tăng vật thu giữ gồm hai bánh heroin, 2 kg ma túy dạng đá.
Phạm Văn Hùng điều khiển xe máy chở số lượng ma túy trên đựng trong một bao tải.
Đi đến khu vực cầu sông Trai nằm trên đường mòn Hồ Chí Minh thuộc địa phận xã Thanh Hương, Thanh Trương để bán.
Tại cơ quan điều tra, Phạm Văn Hùng khai nhận số lượng ma túy trên được mua từ một người đàn ông quốc tịch Lào với giá 300 triệu đồng.
Sau đó bán lại để kiếm lời.
Liên quan đến vụ việc phát hiện xác chết của một nam thanh niên tại khu vực cống cầu xe huyện Tứ Kỳ, tỉnh Hải Dương vào chiều ngày 5 tháng 12.
Lực lượng công an cho biết đã tiếp nhận và đang tiến hành điều tra vụ việc.
Trước đó, công an huyện Tứ Kỳ nhận được tin báo của người dân về việc phát hiện một xác nam thanh niên tại khu vực cống cầu xe.
Giáp danh giữa xã Quang Trung và xã Cộng Lạc.
Vào cuộc điều tra xác minh, công an huyện Tứ Kỳ cho biết thi thể nạn nhân là Nguyễn Văn Hưng ở thôn Đông Lâm, xã Văn Tố, huyện Tứ Kỳ, tỉnh Hải Dương.
Được biết vào tối ngày 3 tháng 12, anh Hưng có cùng nhóm bạn đi về một xã trong huyện Tứ Kỳ để giải quyết mâu thuẫn với một nhóm thanh niên khác.
Tuy nhiên, nhóm của Hưng đã bị nhóm thanh niên kia đuổi đánh.
Nhóm của Hưng bỏ chạy về khu vực cống cầu xe.
Hưng đã lội xuống sông.
Hiện cơ quan công an đang tiếp tục điều tra làm rõ vụ việc.
Với hành vi sử dụng vũ khí trái phép.
Đối tượng Nông Văn Lâm, chú tại tỉnh Lạng Sơn.
Vừa bị cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Thái Nguyên bắt giữ.
Đấu tranh bước đầu, Lâm khai nhận vào khoảng 21 h ngày 4 tháng 12.
Lâm mang theo một khẩu súng 18.
Một quả lựu đạn và hai dao nhọn.
Đến chùa Phủ Liễn thuộc tổ 20.
Phường Hoàng Văn Thụ, thành phố Thái Nguyên.
Với mục đích tự sát.
Khi đến nơi, Lâm đã dùng súng bắn 7 phát.
Không làm thiệt hại về người và tài sản.
Sau đó Lâm tiếp tục dùng dao.
Tự đâm vào bụng để tự sát.
Nhận được tin báo, lực lượng công an đã nhanh chóng có mặt.
Khống chế bắt giữ Lâm và thu giữ vật chứng có liên quan.
Thông qua mạng xã hội, một nhóm đối tượng.
Đã công khai giao bán các loại vũ khí công cụ hỗ trợ.
Vụ việc vừa được công an huyện Thanh Oai.
Thành phố Hà Nội phát hiện bắt giữ.
Tiến hành khám xét nơi ở của các đối tượng.
Lực lượng công an đã thu giữ được hàng trăm các loại vũ khí.
Với độ sát thương rất cao.
Khoảng 14 h 30 phút ngày 5 tháng 12.
Qua tuần tra kiểm soát.
Lực lượng công an huyện Thanh Oai, Hà Nội.
Đã phát hiện hai đối tượng.
Đang có hành vi mua bán vũ khí công cụ hỗ trợ.
Là Đặng Anh Sơn sinh năm 1990.
95, chú Lào Cai.
Và Chu Hưng Thịnh sinh năm 1993.
Chú Hoài Đức, Hà Nội.
Tăng vật thu giữ là một khẩu súng ngắn kim loại.
Một hộp đạn 30 viên.
Nhiều dao kiếm, súng bắn điện, bình xịt hơi cay.
Em đặt ở Trung Quốc rồi bán qua Facebook ạ.
Đặt của những cái mối sỉ nó chuyển xuống.
Sau đó thì em nhận hàng và bán qua Facebook.
Em chỉ mới bán thôi ạ.
Nên là em muốn hám lời nên mới thế.
Vâng, đây là hàng trăm các loại vũ khí và công cụ hỗ trợ.
Vừa được lực lượng công an huyện Thanh Oai.
Phát hiện và bắt giữ.
Tất cả thì đều có độ.
Các loại vũ khí này đều có độ sát thương rất là cao.
Điều này thực sự là gây mất an ninh trật tự.
Khi mà số vũ khí này rơi vào các tay của đối tượng phạm tội.
Tiến hành khám xét khẩn cấp nơi ở.
Của đối tượng Đặng Thanh Sơn.
Tại khu tập thể Khương Trung Thanh Xuân.
Lực lượng công an tiếp tục phát hiện tại đây.
Cất giấu rất nhiều các loại vũ khí công cụ hỗ trợ.
Qua khám xét đã thu giữ tại đây.
Một khẩu súng ngắn dạng K.
54, 117 dao dạng ống dài.
Dao rút hai đầu.
Bốn dùi cui điện.
Năm bình xịt hơi cay.
dao kiếm các loại.
Hiện hai khẩu súng đã được niêm phong đưa đi giám định.
Toàn bộ số vũ khí này đều được các đối tượng.
Giao dịch mua bán qua mạng xã hội.
Tại địa bàn Hà Nội.
Và nhiều tỉnh thành phía Bắc.
Cái thực hiện cuối năm ấy.
Là một cái nơi tất cả mọi quần chúng nhân dân.
Và mọi người đều tổ chức.
Để tập trung.
Để đón Tết Nguyên Đán.
Các cái băng ổ nhóm tội phạm.
Thì nó cũng.
Có manh động hơn.
Và khi các đối tượng các cái vũ khí này.
Lọt vào tay các đối tượng được tiêu thụ chót lọt.
Và lọt tay các đối tượng tội phạm.
Thì các đối tượng sẽ sử dụng để gây án.
Mà cái hậu quả thì.
Rất là nghiêm trọng.
Do vậy thì trước cái tình hình đó thì.
Đối với lực lượng công an.
Huyện Thanh Oai đã xây dựng cái kế hoạch.
Để triển khai có điểm.
Và đặc biệt tăng cường công tác tuần tra mật phục.
Đặc biệt là công tác xây dựng.
Các cái mạng lưới đánh vào.
Các ổ nhóm tội phạm để có biện pháp triệt phá.
Vụ việc này tiếp tục cho thấy.
Tình trạng buôn bán vũ khí vật liệu nổ.
Qua mạng xã hội ngày càng diễn biến phức tạp.
Đặc biệt vào thời điểm từ nay đến cuối năm.
Tình hình các loại tội phạm gia tăng hoạt động.
Do đó việc công an huyện Thanh Oai.
Đấu tranh ngăn chặn thành công ổ nhóm này.
Đã góp phần giữ ổn định tình hình.
An ninh trật tự tại địa bàn.
Chuyển sang một số thông tin khác.
Thưa quý vị, vào khoảng 17 giờ chiều ngày hôm qua.
Trước khi diễn ra trận đấu bán kết.
2018 giữa Việt Nam và Philippines.
Trên sân vận động Mỹ Đình.
Phát hiện nhiều khán giả vào sân không có vé.
Đội cảnh sát hình sự công an quận Nam Từ Liêm, Hà Nội.
Đã triển khai các biện pháp nghiệp vụ.
Và phát hiện nhóm bảo vệ có liên quan trực tiếp đến sự việc.
Qua điều tra ban đầu, công an xác định.
Đối tượng Nguyễn Long An, chú Hải Dương.
Là lao động thời vụ làm theo giờ.
Của công ty KTC.
Với nhiệm vụ kiểm soát vé.
Khi làm việc, An quen với Dũng và hai người thỏa thuận.
Sẽ đưa khán giả không có vé vào sân.
Và sẽ được chia tiền công.
Cùng tổ bảo vệ với An có Đào Quang Trường.
Là lao động thời vụ.
Và Nguyễn Ngọc Lân là nhân viên chính thức của công ty KTC.
Sau khi đã đạt được thống nhất.
Lợi dụng tình hình cổ động viên tập trung đông.
Tại sân Mỹ Đình.
Ba đối tượng An, Tường và Lân.
Đã đưa khách của Dũng vào sân rồi sẽ nhận tiền sau.
Tuy nhiên, khi vụ việc đang diễn ra thì đã bị phát hiện.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Nam Từ Liêm.
Đang củng cố hồ sơ.
Làm rõ hành vi của các đối tượng để xử lý.
Vào tối ngày hôm qua, sau khi đội tuyển Việt Nam.
Chiến thắng đội tuyển Philippines.
Trong trận bán kết lượt về.
Giải bóng đá AFF Suzuki Cup.
Tại sân vận động Mỹ Đình.
Hàng nghìn cổ động viên, người dân trên khắp cả nước.
Đã đổ ra các tuyến đường để ăn mừng chiến thắng.
Lực lượng công an đã triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Bảo đảm an ninh trật tự an toàn giao thông.
Sau trận bóng.
Tại Hà Nội, ngay trong đêm qua.
Công an thành phố Hà Nội đã bắt giữ hàng loạt trường hợp đốt pháo sáng.
Nhận định từ trước về việc người dân sẽ đổ ra đường ăn mừng.
Với chiến thắng của đội tuyển Việt Nam.
Công an thành phố Hà Nội đã huy động ứng trực 100% quân số.
Để đảm bảo an ninh trật tự.
Trong khi đó, tại thành phố Hồ Chí Minh.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã huy động 100% quân số.
Phương tiện, sẵn sàng cho công tác đảm bảo an toàn giao thông.
Trước, trong và sau trận đấu giữa Việt Nam và Philippines.
Tại Thừa Thiên Huế.
Lực lượng công an đã huy động lực lượng phân luồng.
Giải rào chắn, hướng dẫn cho cổ động viên.
Đi theo các tuyến đường được phân luồng, cho phép.
Đồng thời, Công an thành phố Huế.
Kịp thời tạm giữ số thanh thiếu niên quá khích.
Nhằm đảm bảo an toàn cho người tham gia giao thông.
Và cổ động viên xuống đường ăn mừng.
Chiến thắng của đội tuyển Việt Nam vào chung kết.
Tại Hà Nam, lực lượng công an đã tập trung.
Tuần tra kiểm soát trên các tuyến.
Địa bàn trọng điểm, bố trí các chốt phân luồng.
Điều tiết giao thông đối với các hoạt động cổ vũ.
Diễn ra trên tuyến đường nhằm chống ủn tắc giao thông.
Đặc biệt, ngăn chặn không để tình trạng lợi dụng đua xe.
Lạng lách đánh võng.
Qua đó góp phần đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Trật tự công cộng cho nhân dân ăn mừng.
Chiến thắng của đội tuyển trong đêm qua, rạng sáng nay.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vĩnh Yên.
Tỉnh Vĩnh Phúc vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với bốn đối tượng về tội cướp tài sản.
Các đối tượng gồm Phạm Văn Thành, Phùng Duy Tài, Tạ Văn Nhiên, Đỗ Minh Hoàng.
Trước đó Thành cho anh Phan Văn Đức Bảo.
Ở huyện Yên Lạc, tỉnh Vĩnh Phúc.
Vay nợ số tiền 30 triệu đồng.
Do Bảo không có tiền trả nợ.
Thành đã giới thiệu Bảo gặp Phùng Duy Tài.
Vay tiếp 30 triệu để trả tiền lãi cho Thành.
Sau một thời gian thấy Bảo vẫn không trả được nợ.
Vào ngày 2 tháng 12.
Tài, Thành, Nhiên và Đỗ Minh Hoàng.
Đã tìm cách khống chế Bảo.
Đe dọa yêu cầu Bảo viết 4 tờ giấy nhận nợ.
Là đã nợ của Thành.
Số tiền 400 triệu đồng.
Sau khi viết giấy nợ tiền và được thả về.
Bảo đã đến cơ quan công an trình báo sự việc.
Một tụ điểm đánh bạc bằng hình thức đá gà ăn tiền.
Vừa bị công an huyện Đông Hải, tỉnh Bạc Liêu.
Triệt xóa thành công.
Lực lượng cảnh sát hình sự công an huyện Đông Hải.
Bắt quả tang 8 đối tượng đang có hành vi đánh bạc.
Bằng hình thức đá gà ăn tiền.
Tại ấp Lập Điền, xã Long Điền Tây.
Huyện Đông Hải, tỉnh Bạc Liêu.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã thu giữ 8 con gà đá.
Bốn điện thoại di động, số tiền gần 30 triệu đồng.
Và một số tăng vật có liên quan.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin.
mùa mười ba online của chúng tôi ngày hôm nay
Những tin tức mới nhất về an ninh trật tự.
Chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật trong những bản tin thời sự tiếp theo.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn.
Công an thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Đã ra quyết định truy nã.
Đối với ba đối tượng cùng về tội.
Cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại.
Cho sức khỏe của người khác.
Đối tượng Nguyễn Ngọc Sơn sinh năm 1987.
Hộ khẩu thường trú tại phố Lễ Môn.
Phường Đông Hải, thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Đối tượng Lê Huy Thọ.
Sinh năm 1998.
Hộ khẩu thường trú tại số nhà 1/49.
Đường An Trương.
Phường Tào Xuyên, thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Và đối tượng Nguyễn Tiến Thanh.
Sinh năm 1997.
Hộ khẩu thường trú tại 23 trên 300.
Lý Nhân Tông.
Phường Đông Thọ, thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Số máy đường dây nóng.

Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin.
Phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin.
Hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an.
Nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động.
Truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Phối hợp thực hiện.